Đoàn công tác của Văn phòng Trung ương Đảng do đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng làm trưởng đoàn đã đến thăm, tặng quà và trao nhà tình nghĩa cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, có công với cách mạng trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà và trao nhà tình nghĩa cho 5 hộ gia đình trên địa bàn huyện Na Rì, tỉnh Bắc Kạn. Đây đều là những hộ nghèo, gia đình có công với cách mạng. Mỗi gia đình được Văn phòng Trung ương Đảng hỗ trợ 50 triệu đồng để xây nhà mới.
Trao nhà tình nghĩa cho các hộ gia đình, đồng chí Nguyễn Văn Nên động viên chia sẻ với những khó khăn của gia đình, đồng thời hỏi thăm vận động các gia đình cần cố gắng trong phát triển sản xuất, vươn lên làm kinh tế. Không trông chờ ỷ lại vào sự giúp đỡ của nhà nước, chuyển đổi cơ cấu cây trồng, tăng gia sản xuất, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật để giảm nghèo.
Đồng chí Bí thư Trung ương Đảng cũng chia sẻ với những khó khăn của các xã nói riêng và huyện Nari nói chung, vì địa phương có hộ nghèo còn chiếm tỷ lệ cao. Trong thời gian tới.
Các cấp ngành cần đẩy mạnh công tác giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới, chăm lo đời sống cho bà con.